Tình trạng sạt lở sụt lún đất tại tỉnh Tiền Giang cũng đang diễn biến phức tạp và chưa có dấu hiệu dừng lại.
Sạt lở đã gây ra những hậu quả nghiêm trọng, làm sạt lở các tuyến đường và ảnh hưởng sản xuất và đời sống của nhân dân.
Trong tháng 4 vừa qua, bờ sông Đường Nước đoạn qua xã Mỹ Thành Nam, huyện Cai Lậy cũng bị sạt lở nghiêm trọng.
Một đoạn đường nhựa dài trên 50 mét chạy dọc theo bờ phía tây đã bị lở xuống dòng sông, cắt đứt giao thông qua tuyến này.
Còn ở duyên hải phía đông tỉnh Tiền Giang, đường tỉnh 873 đoạn qua xã Bình Xuân, thị xã Gò Công, dài hàng trăm mét đã bị lở xuống sông Vàm Ré, giao thông bị cắt đứt.